Sáng ngày 18 tháng 1, Công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng cho biết đã hoàn chỉnh thủ tục bàn giao cho cơ quan chức năng tiến hành tiêu hủy gần 300 kg nội tạng động vật mà đơn vị thu giữ được.
Theo đó, khoảng 9 giờ sáng ngày 17 tháng 1 tại chân cầu vượt Quán Toan xuất hiện đối tượng tập kết hàng hóa được đóng trong thùng xốp bốc mùi hôi thối.
Công an quận Hồng Bàng phối hợp cùng lực lượng quản lý thị trường tiến hành kiểm tra và phát hiện trong 7 thùng xốp đều cất giữ khối lượng lớn nội tạng động vật có khối lượng gần 300 kg đang bốc mùi hôi thối.
Số hàng trên được xác định là của Nguyễn Thị Thức, sinh năm 1977, quê quán tại xã Tân Tiến, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Qua kiểm tra, Nguyễn Thị Thức đều không xuất trình được các loại giấy tờ, hóa đơn liên quan đến hàng hóa.
Số nội tạng bị lực lượng chức năng thu giữ và tiến hành xử lý, tiêu hủy theo quy định của pháp luật.